Theo tin tức từ Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, đơn vị này đã mời tài xế taxi Nguyễn Trọng Doãn trú tại Hà Nội lên trụ sở để xử lý hành chính về vi phạm luật giao thông đường bộ.
Trước đó vào sáng ngày 10 tháng 5, tài xế điều khiển xe taxi Mai Linh biển số 29A 47084 phóng nhanh, lạng lách đánh võng trên cầu Vĩnh Tuy khiến nhiều người tham gia giao thông bức xúc.
Qua quá trình xác minh, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã xác minh và tiến hành xử phạt 7,5 triệu đồng, tạm giữ xe 7 ngày và tước giấy phép lái xe 2 tháng về hành vi trên.
Ngoài ra, công ty taxi cũng đã phạt tài xế này số tiền 5 triệu đồng.